Ngày 5 tháng 10, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản gửi Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh, thành phố.
Về việc tăng cường chỉ đạo thực hiện chương trình giáo dục phổ thông 2018 cấp tiểu học.
Trong văn bản mới này thì một điều chắc hẳn là sẽ được các vị phụ huynh rất quan tâm.
Đó là việc Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường không giao thêm bài tập về nhà cho học sinh lớp 1.
Trong công văn nêu rõ, năm học 2020-2021, chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.
Đã được triển khai thực hiện đối với lớp 1.
Ngay sau khi khai giảng năm học mới, Bộ đã tiến hành kiểm tra, khảo sát ở một số địa phương và nhận thấy.
Các trường đã xây dựng kế hoạch thực hiện chương trình lớp 1 phù hợp với điều kiện thực tiễn của trường.
Tuy nhiên, theo phản ánh của một số giáo viên, cha mẹ học sinh, chương trình sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1.
Còn gặp khó khăn trong quá trình tổ chức dạy và học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các sở giáo dục và đào tạo chỉ đạo các trường xây dựng kế hoạch giáo dục.
Thực hiện chương trình lớp 1 theo hướng phân bổ hợp lý về nội dung và thời lượng dạy học giữa các môn học.
Các hoạt động giáo dục để không quá tải, đáp ứng yêu cầu triển khai thực hiện chương trình mới được xây dựng theo hướng mở.